theo đó kỳ hợp thứ bảy quốc hội khoá mười năm sẽ bầu chủ tịch nước chủ tịch quốc hội
Theo ông Bùi Văn Cường, Hội nghị Trung ương 9 đã thành công hết sức tốt đẹp. Báo chí cũng đã thông tin về kết quả hội nghị. Theo đó, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 sẽ bầu Chủ tịch nước, Chủ tịch Quốc hội. Theo thiết kế chương trình, dự kiến cuối giờ sáng ngày 20 tháng 5 sẽ bắt đầu công tác nhân sự và cho đến sáng ngày 22 tháng 5 sẽ hoàn tất công tác nhân sự.
Theo đó, Quốc hội sẽ bầu Chủ tịch Quốc hội trước và sau đó sẽ bầu Chủ tịch nước.
Cũng theo ông Bùi Văn Cường, trong nghị quyết Hội nghị Trung ương 9 cũng chưa có giới thiệu nhân sự Bộ trưởng Bộ Công an.
Vì vậy, Quốc hội kỳ này chưa phê chuẩn hoặc miễn nhiệm với chức danh này.
Ông Cường nêu rõ, việc này cơ quan có thẩm quyền, Bộ Chính trị chưa có giới thiệu mới.
Vì vậy, trong chương trình nghị sự kỳ họp thứ 7, Quốc hội khóa 15 chưa có nội dung phê chuẩn miễn nhiệm với chức danh Bộ trưởng Bộ Công an.
Thông tin thêm về nhân sự Quốc hội, ông Nguyễn Tuấn Anh, Phó trưởng ban công tác đại biểu cũng cho hay.
Tại kỳ họp lần này, Quốc hội cũng chưa thực hiện bầu mới Phó Chủ tịch Quốc hội thay thế vị trí của ông Trần Thanh Mẫn.
Về công tác lập pháp, tại kỳ họp, Quốc hội xem xét thông qua 10 dự án luật, 3 dự thảo nghị quyết, đồng thời xem xét cho ý kiến 11 dự án luật.
Theo đó, các dự án luật, dự thảo nghị quyết được Quốc hội xem xét thông qua bao gồm.
Luật bảo hiểm xã hội sửa đổi, Luật lưu trữ sửa đổi, Luật công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp.
Luật đường bộ, Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, Luật thủ đô sửa đổi, Luật tổ chức tòa án nhân dân sửa đổi.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đấu giá tài sản, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công dụng hỗ trợ sửa đổi.
Nghị quyết của Quốc hội về thí điểm bổ sung một số cơ chế, chính sách đặc thù phát triển tỉnh Nghệ An.
Nghị quyết sửa đổi bổ sung nghị quyết số 119 /2020 qh14 của Quốc hội.
Về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị và một số cơ chế, chính sách đặc thù phát triển của thành phố Đà Nẵng.
Nghị quyết của Quốc hội về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2025, điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm hai nghìn hai mươi.
Bên cạnh đó, Quốc hội sẽ xem xét cho ý kiến 11 dự án luật bao gồm.
Luật công chứng sửa đổi, Luật công đoàn sửa đổi, Luật di sản văn hóa sửa đổi, Luật địa chất và khoáng sản.
Luật phòng chống mua bán người sửa đổi, Luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Luật phòng không nhân dân.
Luật quy hoạch đô thị và quy hoạch nông thôn, luật tư pháp và người chưa thành niên, luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi.
Luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật dược.
Ngoài ra, Quốc hội cũng xem xét cho ý kiến về các vấn đề kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, giám sát.
Thực hành tiết kiệm, chống lãng phí xem xét, quyết định công tác nhân sự theo thẩm quyền.
Bên cạnh việc tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn trong 2,5 ngày.
Cũng tại họp báo, đại diện cơ quan của Quốc hội đã giải đáp các câu hỏi liên quan của phóng viên về vấn đề liên quan.
Trả lời về việc thông qua luật bảo hiểm xã hội sửa đổi tại kỳ họp thứ bảy.
Ông Lâm Văn Đoan, Phó chủ nhiệm Ủy ban xã hội của Quốc hội cho hay.
Dự án luật bảo hiểm xã hội sửa đổi là dự án luật khó, phức tạp, tác động đến đông đảo người lao động và người nghỉ hưu.
Thu hút sự quan tâm của dư luận xã hội.
Ủy ban xã hội đã tiến hành lấy ý kiến của các nhóm đối tượng chịu tác động, đặc biệt là vấn đề bảo hiểm xã hội một lần.
Ông Đoan thông tin, thời điểm thông qua luật theo kế hoạch đã đặt ra, phấn đấu sẽ thông qua kỳ họp thứ bảy.
Tuy nhiên, việc xem xét thông qua dự án luật thuộc quyết định của Quốc hội dựa trên căn cứ.
Cơ sở ý kiến phát biểu thảo luận của đại biểu Quốc hội tại hội trường.
Liên quan đến vấn đề căn cứ đóng bảo hiểm xã hội là vấn đề liên quan trực tiếp đến cải cách tiền lương.
Theo ông Đoan, hiện nay chính phủ đã gửi báo cáo sang Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Theo đề xuất của chính phủ, sẽ tính toán điều chỉnh sao cho đảm bảo quyền lợi tối ưu giữa lúc trước và sau khi cải cách tiền lương.
Không có khoảng cách quá xa giữa những người đang hưởng tiền lương mới được nghỉ hưu và những người nghỉ hưu trước ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Ông Đoàn cũng nêu rõ đây là vấn đề khó, đòi hỏi cần phải có sự nghiên cứu thận trọng.
Ủy ban xã hội đang phối hợp với các cơ quan để tiếp tục nghiên cứu và trình Quốc hội.
Các đại biểu Quốc hội phương án tối ưu nhất, đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Về mức tham chiếu để tính bảo hiểm xã hội, ông Đoan cho hay.
Theo nghị quyết 28, khi cải cách tiền lương sẽ bãi bỏ mức lương cơ sở.
Mức lương này được sử dụng làm căn cứ đóng bảo hiểm xã hội, hưởng lương hưu trợ cấp xã hội và nhiều chính sách khác.
Nhưng đến ngày 1 tháng 7 năm 2024, mức lương cơ sở theo nghị quyết 28 sẽ bãi bỏ thay bằng mức điều chỉnh mới, gọi là mức tham chiếu.
Ông Đoan nói, hiện chính phủ đang tính toán các phương án làm sao cho mức tham chiếu mới này không thấp hơn so với mức lương cơ sở.
Hiện, cơ quan Quốc hội cũng đã tiến hành xem xét, tính toán toàn diện vấn đề này.
Vì đây là vấn đề tác động rộng rãi tới người lao động và người nghỉ hưu.
Việc tính toán tham chiếu của một hệ số cụ thể như thế nào và thời điểm sẽ cải cách tiền lương cũng sẽ áp dụng cho những năm tiếp theo.
Cần phải đòi hỏi tính toán chặt chẽ, sao cho người nghỉ hưu cũng như người đang làm việc được hưởng quyền lợi tối ưu sau khi luật bảo hiểm xã hội sửa đổi được ban hành.
Liên quan đến các giải pháp quản lý thị trường vàng, ông Phan Đức Hiếu, Ủy viên Thường trực Ủy ban Kinh tế của Quốc hội cho biết.
Vấn đề này đang được Ủy ban Kinh tế thảo luận kỹ và được ghi trong báo cáo thẩm tra của Quốc hội.
Theo ông Hiếu, trước diễn biến của thị trường vàng trong thời gian vừa qua, Ủy ban Kinh tế kiến nghị chính phủ cần phải quan tâm đến công tác điều hành trong thời gian tới.
Theo đó cần phải bám sát diễn biến để có điều chỉnh phù hợp.
Tuy nhiên, Ủy viên Thường trực Ủy ban Kinh tế của Quốc hội cũng nhấn mạnh, giải pháp căn cơ vẫn là chính sách.
Chính phủ cần phải có sự ra soát tổng thể về cơ chế, chính sách liên quan đến quản lý thị trường vàng để có thể điều chỉnh kịp thời.
Về dài hạn chứ không chỉ trong ngắn hạn.
Ông Hiếu nói, đồng thời nhấn mạnh cần tập trung vào cải cách thể chế liên quan đến vấn đề này.
Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 sẽ họp phiên trù bị và khai mạc trọng thể vào ngày 20 tháng 5, dự kiến bế mạc vào ngày 28 tháng 6.
Kỳ họp thứ bảy được tiến hành theo hai đợt. Đợt 1 từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 8 tháng 6, đợt 2 từ ngày 17 tháng 6 đến sáng ngày 28 tháng 6.
Dự kiến tổng thời gian làm việc tại kỳ họp là 26,5 ngày.
Trước đó, sau phiên bế mạc Hội nghị Trung ương 9 sáng ngày 18 tháng 5.
Các lãnh đạo chủ chốt đã họp để đánh giá tình hình công việc của đất nước trong thời gian vừa qua.
Và tập trung cho ý kiến chỉ đạo để triển khai công việc trong thời gian tới theo kết luận của Hội nghị Trung ương 9 đề ra.
Đây là cuộc họp lãnh đạo chủ chốt đầu tiên sau Hội nghị Trung ương 9 đã thông qua một số nội dung quan trọng.
Và giới thiệu nhân sự để Quốc hội khóa 15 bầu các chức danh Chủ tịch nước, Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Tổng Bí thư chúc mừng việc Trung ương đã thống nhất rất cao giới thiệu ông Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch nước.
Và ông Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội để Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Chủ tịch Quốc hội.
Ông Tô Lâm, 67 tuổi, quê ở huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, trình độ giáo sư tiến sĩ.
Ông Tô Lâm là Ủy viên Bộ Chính trị Trung ương khóa 12, 13, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11, 12, 13.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Đại tướng, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ông Tô Lâm là đại biểu Quốc hội các khóa 14, 15.
Sự nghiệp của ông Tô Lâm gắn liền với ngành công an.
Từ năm 1979, ông Tô Lâm lần lượt trải qua nhiều chức vụ trong ngành công an như.
Phó trưởng phòng rồi trưởng phòng Cục Bảo vệ Chính trị.
Phó Cục trưởng Cục Bảo vệ Chính trị 1, rồi Cục trưởng Cục Bảo vệ Chính trị.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh, rồi Phó Tổng cục trưởng phụ trách Tổng cục An ninh 1.
Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh 1.
Từ năm 2010, ông được bổ nhiệm làm Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại Đại hội 11 của Đảng năm 2011, ông Tô Lâm được bầu là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11.
Tới tháng 9 năm 2014, ông Tô Lâm được thăng cấp bậc hàng thượng tướng.
Tại Đại hội mười hai của Đảng năm 2016, ông Tô Lâm được bầu Ban Chấp hành Trung ương.
Rồi Bộ Chính trị khóa 12, sau đó được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Bộ Công an.
Tháng 1 năm 2019, ông Tô Lâm được phong hàm đại tướng.
Tại đại hội 13, ông Tô Lâm tiếp tục được bầu làm Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị khóa 13, tiếp tục giữ chức Bộ trưởng Bộ Công an.
Ông Tô Lâm cũng là đại biểu Quốc hội khóa 15.
Ông Trần Thanh Mẫn, 62 tuổi, quê ở huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang, trình độ tiến sĩ.
Ông Mẫn là Ủy viên dự khuyết Trung ương Đảng khóa 10, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11 và 12.
Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 13 và là đại biểu Quốc hội các khóa 13.
Ông Trần Thanh Mẫn có nhiều năm hoạt động công tác đoàn tại Hậu Giang, Cần Thơ.
Từ tháng 7 năm 1994, ông Trần Thanh Mẫn làm chánh văn phòng, sau đó là phó chủ tịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Ông Trần Thanh Mẫn cũng có hơn 4 năm làm bí thư Thành ủy Cần Thơ.
Trước khi giữ cương vị Phó Chủ tịch rồi Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
tháng bốn năm hai nghìn
Năm 2021, ông Trần Thanh Mẫn được Quốc hội khóa 14 bầu giữ chức Phó Chủ tịch Quốc hội.
Đến tháng 7 năm 2021, tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Ông Trần Thanh Mẫn tiếp tục được Quốc hội khóa 15 bầu giữ chức Phó Chủ tịch Quốc hội.